Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là những tin tức quốc tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, nhà chức trách Romania ngày 21 tháng 9 cho biết.
Một vụ nổ đường ống khí đốt đã xảy ra tại một công trường thi công đường cao tốc ở miền đông nước này.
Khiến 4 người thiệt mạng và 5 người khác bị thương.
Hiện đám cháy xảy ra sau vụ nổ đã được dập tắt.
Theo văn phòng ứng phó tình huống khẩn cấp địa phương.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng gần thị trấn Calimanesti.
Nguyên nhân là do đường ống chính vận chuyển khí đốt bị nứt và xuất hiện tia lửa điện trong quá trình thi công.
Trong khi đó, truyền thông địa phương cho biết công nhân lái máy đào va phải đường ống gây ra vụ nổ.
Nhà chức trách đã phong tỏa khu vực cách hiện trường vụ nổ khoảng 500 mét.
Lực lượng chức năng cũng đã dập tắt đám cháy.
Hồi tháng 8 vừa qua, một người đã thiệt mạng và 46 người khác bị thương.
Trong hai vụ nổ làm rung chuyển một trạm nhiên liệu hóa lỏng ở Rumani.
Cả hai vụ nổ đều xảy ra ở thị trấn Crevedia gần thủ đô Bucharest.
Ngày 21 tháng 9, Thủ tướng Armenia cho biết.
Thỏa thuận ngừng bắn ở khu vực Nagorno-Karabakh đang được tuân thủ rộng rãi.
Trong khi đó, phía Azerbaijan đánh giá.
Cuộc đàm phán với chính quyền sắc tộc Armenia diễn ra một cách xây dựng và tích cực.
Theo Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan.
Mặc dù có những vi phạm nhỏ.
Thỏa thuận ngừng bắn ở Nagorno-Karabakh.
Nhìn chung vẫn được duy trì và tình hình vẫn ổn định.
Trong khi đó, văn phòng Tổng thống Azerbaijan đánh giá.
Cuộc đàm phán với chính quyền sắc tộc Armenia mang tính xây dựng và tích cực.
Hai bên đã nhất trí sẽ sớm gần gặp lại nhau.
Azerbaijan đã trao cho phía Armenia bản dự thảo thỏa thuận hòa bình.
Và hiện đang đợi phản ứng từ Armenia.
Trong một diễn biến liên quan, Điện Kremlin Nga xác nhận.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Azerbaijan.
Ông Ilham Aliyev đã nhất trí thúc đẩy quá trình đàm phán ba bên.
Với sự tham gia của Armenia.
Bao gồm cả việc soạn thảo hiệp ước hòa bình giữa Baku và Yerevan.
Ngày hôm qua, trong một lần hiếm hoi xuất hiện.
Thủ lĩnh của lực lượng phản ứng nhanh RSF của Sudan.
Đã bày tỏ sẵn sàng ngừng bắn và tham gia vào các cuộc đối thoại chính trị toàn diện.
Để chấm dứt cuộc xung đột hiện nay với quân đội Sudan.
Trong đoạn video gửi tới Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thủ lĩnh lực lượng bán quân sự RSF Mohamed Hamdan Dagalo.
Hay còn được biết đến với tên gọi Hemeti.
Khẳng định RSF đã chuẩn bị đầy đủ để thông báo một lệnh ngừng bắn trên khắp Sudan.
Điều này sẽ cho phép các hàng viện trợ được lưu thông.
Tạo hành lang an toàn cho người dân và những nhân viên cứu trợ.
Và khởi động các cuộc đối thoại chính trị toàn diện có ý nghĩa.
Tiến trình đối thoại này nên dẫn tới một giải pháp chính trị toàn diện.
Và thiết lập một chính phủ dân sự.
Hướng đến sự chuyển đổi dân chủ và hòa bình lâu dài.
Trong khi đó, phát biểu tại Liên Hợp Quốc.
Tổng tư lệnh quân đội Sudan Abdel Fattah al-Burhan.
Kêu gọi cộng đồng quốc tế xếp RSF vào danh sách tổ chức khủng bố.
Và cắt đứt các nguồn viện trợ cho lực lượng này từ bên ngoài Sudan.
Cuộc xung đột kéo dài giữa quân đội Sudan và RSF từ tháng 4.
Đã khiến ít nhất 3.000 người thiệt mạng và hơn 6.000 người bị thương.
Ngày 21 tháng 9, trong cuộc hội đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Joe.

Gói viện trợ quân sự mới trị giá 325 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Bao gồm nâng cấp năng lực phòng không, đạn chùm, pháo, vũ khí chống tăng và các khí tài khác.
Theo đó, Mỹ sẽ chuyển giao những chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực Abrams đầu tiên cho Ukraine bắt đầu từ tuần tới.
Gói viện trợ mới sẽ không bao gồm các tên lửa đạn đạo tầm xa được trang bị đầu đạn chùm.
Nhưng ông Biden không loại trừ khả năng cung cấp vũ khí này cho Ukraine trong tương lai.
Đây là gói viện trợ quân sự thứ tư của Mỹ cho Ukraine trong vòng 6 tuần.
Và không liên quan đến gói viện trợ quân sự trị giá 24 tỷ đô la Mỹ mà chính quyền Biden đang thuyết phục Quốc hội Mỹ thông qua.
Cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tại trụ sở Lầu Năm Góc để tái khẳng định sự ủng hộ kiên định của Mỹ dành cho Ukraine.
Lầu Năm Góc cho biết Bộ trưởng Austin đã cung cấp thông tin cập nhật về cách hỗ trợ an ninh của Mỹ.
Để đáp ứng các nhu cầu cấp thiết của Ukraine và kết quả của nhóm tiếp xúc quốc phòng Ukraine.
Được tổ chức tại Ramstein, Đức vào đầu tuần này.
Sau cuộc làm việc với các nhà lãnh đạo quân sự Mỹ, ông Zelensky sẽ có chuyến thăm Điện Capitol.
Để gặp gỡ các nghị sĩ lưỡng đảng trước khi có bài phát biểu vào tối cùng ngày tại Bảo tàng Lưu trữ Quốc gia.
Slovakia và Ukraine đã nhất trí thiết lập hệ thống cấp phép cho việc mua bán ngũ cốc.
Qua đó cho phép dỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu bốn mặt hàng của Ukraine sang Slovakia.
Đây là thông báo được Bộ Nông nghiệp Slovakia đưa ra vào ngày hôm qua.
Thông báo cho biết, Bộ trưởng Nông nghiệp hai nước đã nhất trí thiết lập hệ thống mua bán ngũ cốc.
Dựa trên việc cấp và kiểm soát giấy phép.
Tuy nhiên, bộ này lưu ý lệnh cấm nhập khẩu 4 mặt hàng từ Ukraine vẫn được áp dụng.
Cho đến khi hệ thống này được thiết lập và đi vào hoạt động.
Ngoài ra, Ukraine cũng đồng ý dừng khiếu nại lên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO liên quan đến lệnh cấm trên.
Hồi đầu tháng 5 năm nay, Ủy ban châu Âu EC đã cấm nhập khẩu lúa mì, ngô, hạt cải dầu và hướng dương.
Lệnh cấm này đã hết hạn vào ngày 15 tháng 9 vừa qua.
Và EC đã quyết định dỡ bỏ các hạn chế tạm thời áp đặt với ngũ cốc của Ukraine.
Mặc dù vậy, Ba Lan, Hungary, Slovakia vẫn quyết định đưa ra các hạn chế đơn phương.
Đối với việc nhập khẩu ngũ cốc từ Ukraine, khiến Kiev nộp đơn khiếu nại lên WTO.
Ủy ban châu Âu EC ngày hôm qua đã khởi động đợt mua chung khí đốt lần thứ ba.
Nhằm đảm bảo nhu cầu của các nước thành viên trước mùa đông.
Cũng như tránh phụ thuộc vào nguồn cung năng lượng của Nga.
Ec cho biết đang kêu gọi các công ty châu Âu đến ngày 27 tháng.
Cần gửi yêu cầu về tổng lượng khí đốt.
Sau đó cơ quan này sẽ tìm kiếm các công ty chào hàng trên thị trường quốc tế.
Từ ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 10.
Nếu giao dịch được ký kết từ các đợt giao hàng dự kiến sẽ diễn ra.
Từ tháng 12 năm nay đến tháng 3 năm 2025.
Trước đó, EU đã tiến hành hai lần đấu thầu quốc tế để mua chung khí đốt vào tháng 5 và tháng 7 năm nay.
Trong hai lần này, các công ty châu Âu tham gia kế hoạch mua chung.
Đã gửi yêu cầu về tổng lượng khí đốt vào khoảng 27,5 tỷ mét khối.
Tuy nhiên, các hồ sơ dự thầu quốc tế đáp ứng được các yêu cầu gọi thầu của EU.
Mới đáp ứng được 22,9 tỷ mét khối khí đốt.
Liên quan tới thảm họa lũ lụt ở Libya.
Tổ chức Di cư Quốc tế ngày hôm qua cho biết.
Đã có hơn 43.000 người ở đông bắc nước này phải di rời khỏi các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề.
Theo Tổ chức Di cư Quốc tế.
Ước tính 43.059 người đã phải di rời do thiếu nguồn cung cấp nước sạch sinh hoạt.
Trong số đó có 30.000 người dân ở thành phố Derna, nơi chịu ảnh hưởng nặng nhất.
Liên Hợp Quốc đã cảnh báo về nguy cơ bùng phát các bệnh truyền nhiễm.
Ở các khu vực chịu ảnh hưởng của lũ lụt do thiếu nước sạch.
Và cho biết điều này có thể gây ra cuộc khủng hoảng thảm khốc thứ hai.
Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh của Libya cũng khuyến cáo người dân không sử dụng nước bị ô nhiễm.
Thảm họa lũ lụt do ảnh hưởng của bão Daniel gây ra hôm 10 tháng 9.
Đã khiến hàng nghìn người thiệt mạng và mất tích.
Nhiều nước và tổ chức quốc tế đang tiếp tục chuyển hàng viện trợ tới Libya.
Trong khi chính phủ cam kết điều tra rõ vụ vỡ hai con đập dẫn tới lũ lụt kinh hoàng.
Chính phủ Australia ngày hôm qua thông báo mở cuộc điều tra độc lập.
Về công tác ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Nhằm chuẩn bị ứng phó hiệu quả hơn với những cuộc khủng hoảng y tế có thể xuất hiện trong tương lai.
Thủ tướng Australia Anthony.
Albanese cho biết một ủy ban gồm 3 thành viên.
Bao gồm một chuyên gia dịch tễ, một chuyên gia dịch vụ công.
Và một chuyên gia kinh tế sẽ tiến hành cuộc điều tra việc điều trị cung cấp vaccine. And we got through it in a way that was
Và các vật tư y tế chủ chốt, hỗ trợ tài chính cho người dân và doanh nghiệp.
Hỗ trợ sức khỏe tâm thần, cũng như hỗ trợ cho người dân Australia ở nước ngoài.
Trước đó, một cuộc điều tra của bang New South Wales cho thấy sai sót nghiêm trọng.
Đã dẫn đến một đợt bùng phát dịch bệnh.
Bộ Y tế Australia khẳng định chính phủ và người dân Australia.
Cần nhìn nhận những kinh nghiệm khi đối phó với COVID-19.
Để có thể đưa ra những biện pháp tốt hơn.
Trong trường hợp xảy ra bất kỳ đại dịch nào trong tương lai.
Thưa quý vị, cuộc sống thành thị náo nhiệt sôi nổi có thể thu hút nhiều người trẻ.
Nhưng cũng là nơi họ phải đối mặt với nhiều áp lực cạnh tranh.
Vì vậy, câu chuyện bỏ phố về quê dần trở nên phổ biến tại nhiều quốc gia.
thậm chí là ở các nước phát triển

Câu chuyện quốc tế phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Mời quý vị và các bạn tìm hiểu về xu hướng rời xa chốn phồn hoa.
Chọn một cuộc sống thảnh thơi, gần gũi với thiên nhiên của nhiều bạn trẻ Nhật Bản.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Anh Sato Yuta đã rời thành phố 4 năm trước.
Để tới một làng nhỏ có tên Namoku.
Đây là nơi có tỷ lệ người già trên 65 tuổi.
Lớn nhất trong các làng khác ở Nhật Bản.
Anh Yuta đang trồng hoa tại đây.
アナウンサーになりたかった。
Tôi muốn trở thành một phát thanh viên.
Tôi đã tham gia các cuộc thi tuyển nhưng đều trượt.
Cha mẹ muốn tìm cho tôi một công việc khác.
Nhưng tôi không muốn và tôi quyết định chuyển tới đây.
Điều tôi thích nhất khi đến đây là thiên nhiên và con người tốt bụng.
Dân số ở ngôi làng này đang giảm.
Chỉ có khoảng 2.000 người sống ở làng Nanmoku.
Đây là tình trạng chung của nhiều ngôi làng khác tại Nhật Bản.
Một trong những nơi có dân số già nhất thế giới.
Tỷ lệ sinh đang giảm đều xuyên suốt nhiều năm qua.
Mọi người đang sống lâu hơn.
Và đa số người trẻ di chuyển tới thành thị.
Để sinh sống và làm việc.
Nhưng gần đây, một xu hướng trái ngược lại xuất hiện.
Từ sau đại dịch COVID-19.
Càng nhiều người trẻ quyết định rời xa thành thị.
Và trở về nông thôn.
Họ đang chọn lối sống bình yên.
Đánh đổi cơ hội nghề nghiệp cho không gian rộng.
Đánh đổi cuộc sống thành thị cho sự thanh bình.
Những người hàng xóm của anh Yuta rất vui mừng.
Vì có cặp vợ chồng trẻ chuyển đến sống.
Những cặp vợ chồng mới thường có con.
Và điều này rất tuyệt vời.
Nơi này sẽ có thêm sức sống.
Ban đầu anh Yuta chưa quen.
Với môi trường mới.
Nhưng anh nhận được rất nhiều sự ủng hộ của người dân trong làng.
Họ thuê anh chăm sóc bảo tàng lịch sử tự nhiên.
Bảo tàng này nằm trong một trường học cũ.
Đã bỏ không từ lâu.
Vì không có trẻ em theo học.
Ngoài công việc ở bảo tàng và trồng hoa.
Anh Yuta có công việc khác.
Đó là chuyển phát đồ ăn trưa từ nhà hàng trong làng.
Ba người phụ nữ trẻ này.
Cũng đã về nông thôn vài năm trước.
Để khôi phục lại một tượng Phật khổng lồ.
Khi hợp đồng với công ty đó hết hạn.
Họ quyết định lập công ty của riêng mình.
Ở vùng thôn quê.
Số tiền kiếm được không nhiều.
Nhưng đối với họ.
Chừng đó là đủ để sống ở nông thôn.
Khi tôi nghe câu chuyện của những người sống ở thành phố lớn.
Tôi có cảm giác rằng.
Họ đang kiệt sức bởi áp lực cuộc sống.
Chính quyền Nhật Bản đang khuyến khích.
Người dân rời khỏi thủ đô Tokyo.
Và đến sinh sống ở những khu vực ngoại ô.
Bị suy giảm dân số và già hóa nhanh.
Ngoài khoản hỗ trợ tài chính lên tới 3 triệu yên đã có sẵn.
Chính phủ Nhật Bản đang cấp thêm 1 triệu yên.
Tương đương 180 triệu đồng.
Trên mỗi con em của các gia đình chuyển ra khỏi Tokyo.
Trong nỗ lực nhằm đảo ngược tình trạng.
Suy giảm dân số trong khu vực.
Để thu hút cư dân mới.
Các thị trấn và làng mạc ở Nhật Bản.
Đã đẩy mạnh quảng bá nét đẹp thanh bình.
Của cuộc sống nơi nông thôn.
Cũng như tăng cường khả năng tiếp cận dễ dàng.
Với các dịch vụ chăm sóc trẻ em và y tế.
Chỉ mất khoảng 1 tiếng rưỡi để lái tới đây.
Ở đây bạn vẫn có thể tới thành phố.
Thật là tuyệt khi có thể trải nghiệm nhiều cách sống cùng một lúc.
Số người Nhật Bản trẻ tuổi gặt hái lợi ích.
Từ cuộc sống nông thôn ngày càng tăng lên.
Họ đang giúp giữ sức sống.
Ở một số vùng nông thôn.
Tại xứ sở mặt trời mọc.